Vâng, 22 chốt kiểm soát dịch bệnh Covid-19 đặt ở những nút giao thông quan trọng của thành phố Hà Nội.
Đặc biệt là tại đường ngang ngõ tắt, đường nhánh bến thủy nội địa.
Việc lập các chốt này thì bước đầu đã nhận được sự ủng hộ của đa số người dân.
Tuy nhiên, để phát huy hiệu quả hơn nữa thì việc phối hợp giữa các cơ quan chức năng cần được duy trì.
Đặc biệt là việc bố trí lực lượng liên ngành trên các tuyến đường bộ và đường thủy nội địa.
Bến phà Bình Minh, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ sáng, các lực lượng chức năng đã có mặt tại đây để triển khai công tác phòng chống dịch bệnh trên hoạt động đường thủy nội địa.
Mỗi hành khách đi qua đây đều phải thực hiện khai báo thông tin cá nhân đối với cơ quan y tế.
Đồng thời các phương tiện vận tải hàng hóa cũng phải có đầy đủ điều kiện thì mới tiếp tục được lưu thông.
Từ chiều hôm qua, tức là ngày 13 tháng 7, bởi vì mình ở Hải Phòng thì thành phố Hải Phòng có chủ trương là ra ngoài tỉnh phải có giấy xét nghiệm âm tính. Thế thành ra là mình đi xa thì mình thường thường xuyên là xét nghiệm, cứ hạn 5 ngày một lần là mình phải, mà mình lái xe là mình phải đi xét nghiệm để đảm bảo cái an toàn dịch bệnh cho mình và cho mọi người.
Tại những khu vực bến đò như thế này thì ngoài những công tác kiểm tra về thông tin của những lái xe cũng như là những hành khách mà đi đò.
Thì lực lượng chức năng cũng đặc biệt chú ý đến các phương tiện là có biển số là từ nơi có vùng dịch.
Và những lái xe mà khi qua những bến đò này thì bắt buộc cũng phải có giấy phép xét nghiệm âm tính.
Đối với tất cả các phương tiện xe vận tải hàng mà từ các vùng dịch vào địa bàn Hà Nội mà không có giấy xét nghiệm âm tính.
Thì lực lượng chức năng đã tuyên truyền và đội thanh tra giao thông đường thủy phối hợp với lại cảnh sát giao thông đường thủy nội địa.
Yêu cầu xe đấy quay trở về địa phương, không được phép vào Hà Nội.
Và phải dùng các cái biện pháp khác để vận chuyển hàng hóa vào Hà Nội để đảm bảo an toàn cho cá nhân lái xe cũng như đảm bảo an toàn dịch cho khu vực Hà Nội.
Bên cạnh đó, để đảm bảo công tác phòng dịch trên tuyến đường thủy nội địa, đặc biệt là tại các khu vực bến phà, bến đỏ ngang sông.
Lực lượng chức năng đã tổ chức bố trí lực lượng tại các bến vận chuyển người và phương tiện trên toàn địa bàn thành phố.
Trong đó tập trung cao điểm vào những bến có địa bàn giáp danh với các tỉnh Hưng Yên, Bắc Giang.
Đồng thời tại mỗi chốt như thế này cũng đã lên các phương án xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Những trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ, khử trùng các trường hợp cần thiết, kiểm tra đối chiếu kết quả xét nghiệm.
Đối với các tình huống đột xuất, giả sử như khách qua đò mà có nhiệt độ tăng cao, thế hoặc có các cái biểu hiện ho, sốt thì lực lượng chức năng kết hợp với lại cơ quan y tế sẽ có các biện pháp xử lý kịp thời tại chỗ. Tôi ghi lại là thông tin về tên tuổi.
Địa chỉ nơi đến và nơi đi, phối kết hợp với cả Sở Y tế, và chúng tôi đã có những kịch bản trong trường hợp và những cái trường hợp mà chúng tôi nghi ngờ là có dấu hiệu là mắc bệnh Covid, chúng tôi có kịch bản là sẽ đưa đến trung tâm y tế gần nhất để làm các xét nghiệm và làm các bước tiếp theo.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người tham gia giao thông cần đặc biệt chủ động các phương án phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là các phương tiện vận tải hành khách, hàng hóa từ 14 địa phương nơi có dịch bệnh.
Đồng thời chấp hành nghiêm các quy định về an toàn giao thông đường thủy nội địa.